Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đêm qua, sau khi đi vào vùng biển từ Đà Nẵng đến Bình Định, bão số 5 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Tuy nhiên, với tốc độ di chuyển khá chậm nên đến sáng ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới vẫn ở ngay trên vùng biển từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 5 km vào đất liền khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, sau đó suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Nam Lào.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, ở vùng biển từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi, bao gồm cả huyện đảo Lý Sơn, Cồn Cỏ, Cù Lao Chàm, có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Trở lại với thời tiết trên đất liền, trong hôm nay và ngày mai, tại Bắc Bộ tiếp tục có nắng nhiều, có nơi xảy ra nắng nóng với nền nhiệt tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ dao động là từ 24 đến 33 độ, có nơi còn cao trên 34 độ.
Từ chiều tối mai, do gió đông ẩm từ biển dồn vào nên mưa rông trên khu vực sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh cùng nền nhiệt giảm nhẹ.
Còn đối với các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, do ít chịu tác động từ khối không khí từ biển vào nên trong 2 ngày tới hầu như là ít mưa.
Đến ngày 15 thì khu vực mới có mưa ở diện giải rác, nhưng lượng thì chưa quá nhiều.
Vì vậy mà nền nhiệt trên khu vực chưa có quá nhiều biến đổi, khi cao nhất trong 3 ngày tới vẫn dao động xung quanh ngưỡng là từ 31 đến 34 độ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, nên trong hôm nay tại các tỉnh từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế vẫn có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến là từ 100 đến 150 mm, có nơi còn trên 200 mm.
Từ đêm nay vùng mưa, mưa vừa, mưa to sẽ mở rộng lên tới Nghệ An, Thanh Hóa.
Dự báo phải đến ngày 14 tháng 9 thì mưa mới giảm dần.
Do mưa lớn rồn rập nên nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng bị đẩy.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận cũng chịu tác động trực tiếp của áp thấp nhiệt đới.
Nên từ nay đến hết ngày 14 tháng 9 sẽ có mưa vừa đến mưa to, kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Vùng mưa lớn tập trung ở khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi với lượng mưa có thể lên tới từ 100 đến 150 mm.
Do có mưa nên nền nhiệt trong 2 ngày tới tại đây chỉ giao động.
Là từ 24 đến 32 độ. Sau đó đến ngày 15, nền nhiệt sẽ tăng nhẹ trở lại.
Tại vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai tiếp tục chịu sự chi phối của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Vì thế mà mưa vẫn xảy ra nhiều, cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to, với lượng mưa là từ 20 đến 50 mm, có nơi còn trên 70 mm.
Trong cơn dông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt trong hôm nay và ngày mai giao động là từ 20.

Mưa giảm dần cùng nền nhiệt tăng nhẹ từ 1.

Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong hôm nay và ngày mai cũng có mưa rào và rông ở nhiều nơi.
Lượng mưa phổ biến là từ 20 đến 50 mm.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Từ ngày 14 tháng 9 thì mưa sẽ có xu hướng giảm dần.
Nền nhiệt trong hôm nay và ngày mai trên khu vực giao động là từ 24 đến 32 độ.
Sau đó tăng nhẹ trong những ngày tiếp theo.